Theo thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra, ngày hôm nay 20 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ đối tượng Lý Đình Vũ sinh năm 1982.
Trú tại xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này có liên quan đến việc đổ chất thải gây ô nhiễm nguồn nước cấp của nhà máy nước sạch sông Đà cung cấp cho thành phố Hà Nội.
Sau khi biết Nguyễn Trương Đại và Hoàng Văn Thám bị bắt, Lý Đình Vũ đã bỏ trốn tại nhiều tỉnh như Hưng Yên, Hải Phòng, Bắc Ninh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các đơn vị chức năng đã phát hiện đối tượng Vũ đang có mặt tại khu vực giáp với huyện Thuận Thành, Bắc Ninh.
Biết không thể trốn thoát, Lý Đình Vũ đã ra đầu thú.
Trước đó, ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với các đối tượng Nguyễn Trương Đại.
Sinh ngày 26 tháng 3 năm 1994, cư trú tại thôn Đa Tiện, xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, Bắc Ninh và Hoàng Văn Thám.
Sinh ngày 24 tháng 4 năm 1986, cư trú tại thôn Đèo Luông, xã Tri Lễ, huyện Văn Quan, Lạng Sơn, về hành vi gây ô nhiễm môi trường theo Điều 235 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang thu thập các tài liệu, củng cố chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.